Thông báo về ngày làm việc thứ nhất hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ.
Thay mặt Bộ Chính trị điều hành chương trình ngày làm việc thứ nhất.
Buổi sáng đầu giờ, Ban Chấp hành Trung ương Đảng họp phiên khai mạc tại hội trường.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, báo cáo xin ý kiến Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Về chương trình hội nghị lần thứ 9 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng phát biểu khai mạc hội nghị.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đọc tờ trình của Bộ Chính trị.
Về việc lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương Đảng đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Sau đó, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ, thảo luận về báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo.
Của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2018.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng nghiên cứu tài liệu, thực hiện việc lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 12.